Tại hội nghị tỉnh ủy mở rộng lần thứ 17 vào sáng nay 17 tháng 10, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế đã lấy ý kiến Ban chấp hành Tỉnh ủy Đảng bộ.
Thông qua đề án xây dựng, phát triển đô thị Huế đến năm 2030. Hội nghị đã cho nhiều ý kiến biểu quyết thông qua các đề án này.
Hội nghị đã thống nhất thông qua ba chủ trương, đó là định hướng phát triển không gian đô thị Huế đến năm 2030 theo hai giai đoạn.
Với phạm vi nghiên cứu trong giai đoạn 1, quy mô 267 km vuông để làm cơ sở điều chỉnh địa giới hành chính thành phố Huế, thị xã Hương Trà, thị xã Hương Thủy, huyện Phú Vang.
Và giai đoạn 2 quy mô khoảng 348 km hai làm cơ sở để xây dựng vùng lõi của đô thị Thừa Thiên Huế, trực thuộc Trung ương.
Chủ trương xây dựng bộ tiêu chí đô thị di sản để Thường vụ Tỉnh ủy có cơ sở báo cáo Chính phủ, Quốc hội bổ sung, sửa đổi tiêu chí, phân loại đô thị tại nghị quyết.
Trong đó có thể xem xét lấy tỉnh Thừa Thiên Huế làm mô hình điển hình.
Chủ trương xây dựng cơ chế chính sách đặc thù áp dụng tỉnh Thừa Thiên Huế là đô thị di sản, thành phố trực thuộc Trung ương.